Xin được chuyển sang một thông tin khác. Thưa quý vị, Trung úy Trương Huỳnh Tuấn Anh.
Cán bộ đội cảnh sát giao thông công an quận 10 đã đến phòng công tác đảng và công tác chính trị.
Công an thành phố Hồ Chí Minh trao tặng 50 máy đo nồng độ oxy trong máu cho đồng đội.
Trung úy Trương Huỳnh Tuấn Anh cho biết, do bản thân từng bị nhiễm và nằm bệnh viện điều trị.
Bệnh Covid 19 nên anh hiểu được nhu cầu và sự cần thiết khi trang bị máy đo oxy trong máu.
Cho các bệnh nhân Covid 19. Biết được trong lực lượng công an thành phố có nhiều cán bộ chiến sĩ.
Bị nhiễm khi làm nhiệm vụ, được sự ủng hộ của gia đình, Trung úy Tuấn Anh đã mua 50 máy đo nồng độ oxy.
Trong máu. Thông qua phòng công tác Đảng và công tác chính trị, anh gửi tặng số máy trên cho cán bộ.
Chiến sĩ đang theo dõi và điều trị bệnh Covid 19 và một số bệnh khác. Được biết, số tiền mua máy.
Tổng cộng 30 triệu đồng do Trung úy Tuấn Anh tích góp và vận động người thân ủng hộ. Được biết, số máy này.
Một phần sẽ được trang bị cho cán bộ chiến sĩ bị nhiễm Covid 19 đang điều trị, số còn lại sẽ được.
Trang cấp cho bệnh viện Công an thành phố và các đơn vị khác có nhu cầu.